Tại tỉnh Quảng Ngãi thì triều cường sóng lớn đánh liên tục đã làm cho đoạn bờ biển phía đông mũi Co Co thuộc thôn Tuyết Diêm 1, xã Bình Thuận, huyện Bình Sơn bị sạt lở nghiêm trọng.
Đe dọa đến một số công trình quan trọng như là đồn biên phòng cửa khẩu Cảng Dung Quất và hàng quán của nhân dân ở khu vực này.
Triều cường, sóng lớn làm cho hơn 500 mét bờ biển bị sạt lở. Một số hàng quán trên khu vực này bị đổ sập.
Công trình tường rào của đồn biên phòng Dung Quất và trạm phát sóng của tập đoàn Viễn thông Viettel cũng đang bị nguy hiểm.
Người dân cho rằng trong 20 năm qua chưa có năm nào sóng biển lại gây sạt lở ở khu vực này.
Trước tình trạng trên, đồn biên phòng cửa khẩu cảng Dung Quất đã huy động cán bộ chiến sĩ gia cố.
Kè chắn tạm thời được hơn 150 mét bờ biển. Đơn vị đã tổ chức cho cán bộ chiến sĩ đơn vị là mua.
triều cường sóng lớn làm cho hơn năm trăm linh m bờ biển bị sạt lở một số hàng quán trên khu vực này bị đổ sập
Ngoài ra, đồn biên phòng cửa khẩu Cảng Dung Quất đã phân công cán bộ, chiến sĩ canh gác 24 trên 24 giờ.
Tại vị trí sạt lở để kịp thời huy động lực lượng, phương tiện ứng phó với tình huống thiên tai xảy ra.
Bảo vệ an toàn tài sản của nhà nước và nhân dân.